Ngày 16 tháng 3, đoàn kiểm tra Trung ương do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Trưởng đoàn kiểm tra đến làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc thực hiện quy định 58 QĐ-TTg của Bộ Chính trị.
Về một số vấn đề bảo vệ chính trị nội bộ của Đảng.
Buổi làm việc tập trung vào một số nội dung quan trọng như trình bày dự thảo.
Thông báo kết quả kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ năm 2000.
2022 của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, trao đổi, thảo luận.
Lấy ý kiến đóng góp vào dự thảo thông báo kết quả kiểm tra.
Xem xét công tác xây dựng kiện toàn tổ chức bộ máy cán bộ chuyên trách.
Làm công tác bảo vệ chính trị nội bộ tại địa phương.